Đơn vị lực lượng công an chúng ta đấy, đều rõ trách nhiệm của chúng ta, đều phải tham gia. Tôi thấy là không có một cái đơn vị nào hoặc là cá nhân nào ai mà lại thờ ơ mà đứng ngoài cái nhiệm vụ này cả. Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu các cơ quan truyền thông trong Công an Nhân dân tích cực tuyên truyền, phổ biến về các biện pháp, giải pháp tích cực của lực lượng Công an Nhân dân trong phối hợp các đơn vị chức năng ngành y tế và quân đội trong tổ chức phòng chống dịch bệnh. Thì đây là một nhiệm vụ mới nhưng cũng rất cần thiết. Đấy, trong thời gian tới nếu mà có dịch mà có bùng phát theo hướng xấu thì cái này nó cũng sẽ rất phức tạp, chúng ta phải chủ động. Đấy. Thì tôi cũng yêu cầu các cái ban chỉ đạo của Bộ về phòng chống bệnh dịch phối hợp với công an các cái đơn vị địa phương nghiên cứu triển khai, tạo tâm lý bình tĩnh, không hoang mang trong quần chúng nhân dân. Công an nhân dân phải là một trong những điểm tựa vững vàng về tinh thần cho quần chúng nhân dân vào trong cái thời điểm này. Về nhiệm vụ khai báo y tế toàn dân thì tôi yêu cầu toàn lực lượng công an nhân dân sẽ hoàn thành khai báo y tế trong 24 giờ nữa. Cái này là theo kế hoạch của ban chỉ đạo đấy. Về công tác phối hợp với các cơ quan chức năng, nhất là ngành y tế và lực lượng quân đội nhân dân.
Theo phân cấp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, hiện nay dịch đã diễn biến hoàn toàn khác theo chiều hướng phức tạp, khó lường, do đó cần rà soát kế hoạch, kịch bản, quy trình công tác phối hợp phòng chống dịch với các cơ quan chức năng ngành y tế và quân đội nhân dân để đảm bảo chặt chẽ, Đồng chí cũng thay mặt cho ban chỉ đạo, đã kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống dịch. Tôi xin ghi nhận cái sự quyết tâm, sự quyết liệt trong điều hành chỉ đạo công tác phòng chống bệnh dịch của các cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp, biểu dương và đánh giá cao những cái nỗ lực. không bỏ trống nhiệm vụ, không trùng dẫm.
Phối hợp với lực lượng y tế và lực lượng chức năng liên quan làm tốt công tác kiểm dịch y tế để kịp thời tham mưu đề xuất lãnh đạo bộ sẽ chỉ đạo tăng cường các biện pháp quản lý, kiểm soát hoạt động xuất nhập cảnh tại cửa khẩu biên giới.
Và thực hiện nghiêm việc khai báo y tế bắt buộc theo chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống bệnh dịch.
Phối hợp với các cơ quan chức năng xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật với các trường hợp không khai báo, khai báo gian dối và không chấp hành theo cách ly theo quy định.
Công an các địa phương cần phải nắm chắc thực lực, sẵn sàng cơ số thuốc, hóa chất, trang bị thiết bị phòng hộ, cán bộ y tế, nhân lực sẵn sàng đáp ứng công tác điều trị, phòng chống bệnh dịch theo các cái kịch bản, kể cả trong tình huống bất ngờ và xấu nhất.
Và giao cho các bệnh viện cơ sở y tế trong Công an Nhân dân chuẩn bị khu cách ly, giường bệnh theo hướng dẫn cơ quan y tế có thẩm quyền.
Thực hiện nghiêm ngặt công tác kiểm soát nhiễm khuẩn, phòng chống lây nhiễm ở cơ quan, kiện toàn các cái đội cơ động thường trực chống bệnh dịch sẵn sàng hỗ trợ cho tuyến và tham gia vào mạng lưới điều trị của Bộ Y tế khi có yêu cầu.